Chiều ngày 26 tháng 10, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận hỗ trợ đồng bào miền Trung khắc phục lũ lụt từ Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Thọ.
Và Hòa thượng Thích Trân Quang, chùa Phật Quang, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Hòa thượng Thích Viên Giác, chùa Từ Tân, tp Hồ Chí Minh.
Tại lễ tiếp nhận, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã cảm ơn tấm lòng của Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Thọ.
Cũng như hai hòa thượng đã không ngần ngại đường xa đóng góp hỗ trợ cho đồng bào miền Trung.
Đây là một hành động rất kịp thời khi vụ đông xuân sắp tới của đồng bào sẽ rất khó khăn, trẻ em đến trường sẽ vất vả.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, nghĩa cử đóng góp cao đẹp sẽ sớm được chuyển đến với bà con bị thiệt hại.
Tại các tỉnh miền Trung một cách sớm nhất.